Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác đã có chuyến thăm và tặng quà cho các em học sinh.
Trong chương trình Vui Trung thu cùng trẻ em ven biển miền Trung tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác đã trao 1.000 suất quà và 100 suất học bổng.
Trị giá 1 triệu đồng cho các em học sinh vùng biển tỉnh Quảng Bình.
Đây là những phần quà hết sức có ý nghĩa nhằm động viên kịp thời cho các em học sinh gặp khó khăn.
Do ảnh hưởng của sự cố môi trường biển vừa qua, bước vào năm học mới.
Đại diện Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam, đơn vị tham gia tổ chức cho biết.
Thông qua các hoạt động như chương trình Vui Trung thu cùng trẻ em ven biển miền Trung.
Quỹ mong muốn kêu gọi cộng đồng trong nước và quốc tế tiếp tục chung tay góp sức.
Hướng về miền Trung.
Để cùng với các gia đình và các cấp chính quyền địa phương giúp đỡ các em nhỏ nơi đây.
Thực hiện các quyền cơ bản của trẻ em, mong các em không được bỏ học và trong mọi điều kiện.
Vẫn phải đưa các em đến trường.